Trong khi không quá hào hứng với phim hài, dưới bàn tay ma thuật của đạo diễn nổi tiếng M. Night Shyamalan.
Bộ phim Split khiến người xem chóng mặt với những tình tiết giật gân, thót tim và ngộp thở.
Trong khi đó, phần 3 của loạt phim kinh dị Rings đã thu về 13 triệu đô la ngay trong tuần đầu ra mắt.
Đứng thứ ba trên bảng xếp hạng là phim hài chính kịch A Dog's Purpose với doanh thu cuối tuần là 10,8 triệu đô la.
Tại Pyeongchang, Hàn Quốc. Mới đây, Ủy ban Olympic phối hợp cùng chính quyền Seoul đã tổ chức lễ đếm ngược 365 ngày.
Tới lễ khai mạc Thế vận hội này.
Chính phủ Hàn Quốc và thành phố đăng cai Pyeongchang đã hoạch định một chiến dịch lớn cho Thế vận hội mùa đông 2018.
Theo đó sẽ có khoảng 60 sự kiện quảng bá và văn hóa sẽ được tổ chức ở khắp thủ đô Seoul và một số khu vực khác.
Trong đó có buổi lễ ra mắt đồng hồ đếm ngược được tổ chức tại tòa thị chính Seoul.
Chiếc đồng hồ đếm ngược rộng 4 m, cao 4,3 m do hãng Omega chế tạo với logo của hãng và của Ủy ban Olympic phía trên.
Thể hiện quyết tâm của Hàn Quốc trong việc tổ chức thành công sự kiện này.
Vì sự thành công của Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018, việc đánh giá chính xác những đam mê, nỗ lực và thành tích của các vận động viên là đặc biệt quan trọng.
Chúng tôi quyết tâm sẽ làm hết sức để có một Thế vận hội thành công.
Phần tiếp theo của chương trình là những thông tin khoa học và công nghệ sẽ có trong cụm tin sáng tạo ngay sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Công ty thủy điện Insolight của Thụy Sĩ vừa công bố một tấm pin mặt trời có thể thu được năng lượng nhiều gấp đôi với các thiết bị thông thường bằng các lỗ siêu nhỏ trên bề mặt tấm pin.
Thiết bị này còn có thể tự cảm ứng thay đổi vị trí của mặt trời nhằm cắt giảm chi phí tiêu thụ năng lượng cho các hộ gia đình.
Tuy nhiên, tấm pin này có giá thành không nhỏ. Công ty Insolight cho biết sẽ sản xuất thiết bị này vào mùa hè tới.
Một công ty có tên là Zaha Hadid Architects đã thiết kế mô hình sân vận động với cấu trúc gần như hoàn toàn bằng gỗ, được đặt tên là Forest Green Rovers.
Phần mái của sân vận động được bao.
Bọc bởi một lớp màng trong suốt giúp cho sân cỏ có thể phát triển một cách tự nhiên.
Đặc biệt, cấu trúc xây dựng ban đầu có sức chứa tới 5.000 khán giả và có thể mở rộng với khả năng tăng gấp đôi kích thước, tùy vào sự thành công của câu lạc bộ.
Dự án được đánh giá là có 102 tính đến thời điểm hiện tại, với cấu trúc gần như hoàn toàn bằng gỗ, trong khi những sân vận động khác trên thế giới hầu như được xây bởi bê tông và thép.
Tại Ấn Độ, chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp những người làm nghề huấn luyện rắn biểu diễn tại các khu chợ hay trên các con phố.
Việc nuôi những con rắn độc chết người để biểu diễn là nghề gia truyền của rất nhiều gia đình Ấn Độ từ hàng trăm năm nay.
Tuy nhiên, hoạt động này gần đây đang đứng trước nguy cơ mai một vì người ta cho rằng đây là một hành vi ngược đãi động vật, vi phạm luật bảo vệ động vật hoang dã.
Ở ngôi làng cổ Yogidera thuộc bang Uttar Pradesh, miền Bắc Ấn Độ.
Những người được coi là phù thủy thôi miên rắn hay còn được gọi là người dụ rắn đã gìn giữ công việc của họ qua nhiều thế hệ.
Đối với người dân tại đây, rắn như là một thành viên trong gia đình.
Trong đạo Hindu, rắn là một loài động vật linh thiêng nên những người dụ rắn được coi là các tín đồ của thần Shiva.
Vị thần được mô tả có làn da màu xanh và thường có một con rắn hổ mang quấn ở quanh cổ.
Ông Butinat, 65 tuổi, là một phù thủy huấn luyện rắn ở Yogi Dera.
Ông có khả năng điều khiển được những con rắn có thể đung đưa theo điệu nhạc.
Thế nhưng nghề truyền thống có tuổi đời hàng trăm năm này đang có nguy cơ bị mai một dần.
Khi chính quyền đẩy mạnh thực thi luật bảo vệ động vật hoang dã.
Đặc biệt là sau khi một lệnh cấm hoàn toàn bắt đầu được thi hành vào năm 1997.
Chúng tôi làm nghề này qua 7 thế hệ, con cái tôi cũng đang làm nghề này. Tôi nghĩ rằng đó là điều may mắn.
Những người dụ rắn thường giữ rất nhiều các loại rắn cực độc như rắn hổ mang làm vật nuôi trong nhà.
Nguy hiểm luôn rình rập như vậy, nhưng với nhiều người đó là một sự đam mê và cũng là sự lựa chọn để nuôi sống gia đình của họ.
Riêng ở Jogidera có khoảng 1.000 người theo đuổi nghề này và số tiền mà họ kiếm được cực kỳ ít ỏi.
Trung bình chỉ khoảng 200 rúp, tương đương với 3 đô la Mỹ một ngày.
Nếu không làm nghề này thì chúng tôi cũng không biết làm nghề gì khác.
Vì đây là nghề truyền thống bao đời nay, chúng tôi không biết buôn bán, không có kế sinh nhai, chúng tôi sẽ chết đói.
Tuy nhiên, các nhà bảo vệ động vật hoang dã cho rằng việc huấn luyện và bắt rắn là ngược đãi động vật hoang dã.
Bên cạnh đó, sự quan tâm của người dân Ấn Độ với môn nghệ thuật này đã giảm dần khi các phương tiện giải trí hiện đại ngày càng phát triển.
Ngoài ra, quá trình đô thị hóa nhanh tại đất nước này đã đẩy rắn hổ mang đến bờ vực tuyệt chủng.
Các nghệ sĩ thổi sáo bị cấm nuôi giữ loài động vật này.
Nếu bị bắt gặp, họ sẽ phải nộp những khoản tiền phạt rất lớn.
Tôi cho rằng xã hội văn minh hơn nếu như người dân hạn chế bắt rắn để huấn luyện, vì những con rắn cần được sống với môi trường tự nhiên vốn có.
Ngoài ra tại Ấn Độ, chủ yếu là nơi cư trú của các loài rắn hổ mang cực độc.
Nuôi rắn trong nhà đồng nghĩa với việc bạn sẽ phải đối mặt với nguy hiểm.
Là một phong tục truyền thống văn hóa lâu đời.

Phủ Ấn Độ cũng đã cố gắng nới lỏng luật cấm để phục hồi nghề này tại một số ngôi làng.
Và cho phép họ được biểu diễn vào những dịp hay sự kiện đặc biệt.
Dù rằng tương lai phía trước của họ vẫn còn đầy bấp bênh.
Tại Trung Quốc hiện nay đang hình thành một thế hệ mới, đó là thế hệ đàn ông độc thân.
Mà nguyên nhân sâu xa của tình trạng này chính là chính sách một con kéo dài trên 30 năm.
Trong quá khứ cũng như tư tưởng trọng nam khinh nữ của Trung Quốc.
Từ đầu năm 2016, các cặp vợ chồng ở Trung Quốc đã được quyền sinh con thứ hai.
Thế nhưng những tổn thương từ chính sách một con vẫn đeo đẳng.
Cụ thể là cuộc khủng hoảng thừa đàn ông ở khắp mọi nơi trên đất nước Trung Quốc.
Đặc biệt là ở các vùng quê nghèo.
Chiang Hongbo đang có chuyến đi xa đầu tiên trong đời mình.
Hành trình của anh là đi từ Trung Quốc tới Lào với một nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Cưới một cô vợ Lào.
Trang năm nay 28 tuổi, nghề nghiệp của anh là một bác sĩ địa phương. Von seinem kleinen Heimatdorf Xiandu
Thu nhập của anh là 400 euro một tháng, một con số thấp hơn nhiều mức trung bình tại Trung Quốc.
Trong vài giờ tới, anh sẽ gặp cô gái mà trong tương lai sẽ trở thành vợ của anh.
Để chuẩn bị cho chuyến thăm gia đình vợ tương lai, anh đã mua rất nhiều quà.
Anh muốn gây ấn tượng tốt với họ.
Đi cùng anh là một người phiên dịch và một người môi giới hôn nhân được anh thuê trước đó.
Nếu tôi muốn cưới vợ Trung Quốc, tôi phải có ít nhất một căn hộ riêng.
Nhưng tôi không có tiền mua nhà.
Mức sống ở Lào thấp hơn ở Trung Quốc nhiều.
Vì thế, điều kiện lấy chồng của phụ nữ Lào cũng thấp hơn.
Đó là lý do tôi đến đây tìm vợ.
Chang chưa từng có bạn gái, anh đã bị từ chối rất nhiều lần.
Không có nhà riêng, không có ô tô, không có hộ khẩu thành phố.
Những yếu tố đó không thu hút các cô gái Trung Quốc.
Đây là Wang Mi, cô gái mà Chiang chọn làm vợ.
Chàng đã phải lòng cô qua những bức ảnh và bây giờ họ gặp nhau lần đầu tiên.
Trước đó, họ đã liên lạc qua điện thoại trong vòng một tháng, sau đó họ đã trao đổi ảnh với nhau.
Đó là cách mà những người không có chung ngôn ngữ nói chuyện với nhau.
Phiên dịch viên và người môi giới hôn nhân đang thương lượng với cha cô dâu.
Và giá của cô dâu đã được định, 40.000 tệ, tương đương với khoảng 5.000 euro.
Rất rẻ so với số tiền để cưới một cô dâu ở Trung Quốc.
Mọi người đều phải kết hôn, chúng ta không thể sống cô đơn suốt đời.
Nhưng quan trọng hơn hết, kết hôn là để gánh vác các công việc gia đình và sinh con đẻ cái.
Người Trung Quốc có mức sống cao hơn người Lào, đó là lý do tôi muốn lấy người chồng Trung Quốc.
Trong khi đó, Chang lại không hề quan tâm đến lý do vì sao Wang Mi muốn lấy anh làm chồng.
Anh chỉ biết rằng nếu không lấy được vợ, anh sẽ không thể quay trở lại Trung Quốc.
Chang Hongbo chỉ là một trong rất nhiều đàn ông ở Trung Quốc hiện nay đang vất vả tìm vợ.
Có hàng nghìn khu chợ môi giới hôn nhân như thế này trên khắp Trung Quốc. Hầu hết chúng được họp vào cuối tuần.
Tại đây, các ông bố bà mẹ tới để tìm một người con rể hoặc con dâu phù hợp.
Một bản miêu tả chi tiết các thông tin của con cái họ như tuổi, chiều cao, bằng cấp.
Và sau đó là các điều kiện được đưa ra cho đối tác.
Tôi tới đây để tìm một người con rể phù hợp, nhưng con gái tôi không hề biết tôi tới đây.
Tôi biết các mong muốn của con gái mình, vì thế tôi tới đây để tìm người phù hợp với nó.
Nếu tìm được, tôi sẽ gọi điện cho bố mẹ của anh chàng kia và thu xếp một cuộc hẹn.
Wang Chunhao đã tới khu chợ này hơn 100 lần.
Người đàn ông 40 tuổi này tới đây để tìm cho mình một người vợ phù hợp.
Trong 5 năm qua, anh chẳng làm gì khác ngoài việc đi tìm vợ. Anh đã từ bỏ hết công việc và sở thích của mình.
Tôi đã già rồi, nếu không tìm vợ bây giờ thì tôi sẽ hết cơ hội. Thực ra, ở tuổi tôi là đã quá muộn rồi.
Quang đã chờ đợi trong một thời gian dài.
Bởi hiện tại anh không có nhà riêng, không có ô tô, không có bằng cấp, không có nhiều tiền và cũng không có việc làm.
Tôi muốn con rể tương lai của mình phải có bằng đại học vì con gái tôi sinh năm 1989 nên anh ta nên sinh từ năm 1987 đến 1990.
Yêu cầu của tôi không cao lắm, chỉ cần anh ta có nhà riêng và ô tô thì tôi có thể chấp nhận.
人家这孩子舍不得。
hơn ba thập kỷ
Thập kỷ áp dụng chính sách một con đã gây ra những thiệt hại nặng nề cho Trung Quốc trong hiện tại, khi nhiều đứa trẻ được sinh ra trong thời kỳ này đang trong độ tuổi kết hôn.
Sự mất cân bằng giới tính trong một thời gian dài đã khiến số lượng bé trai và bé gái được sinh ra ngày càng chênh lệch.
Ước tính tới năm 2020, số lượng nam giới trong độ tuổi kết hôn sẽ nhiều hơn nữ giới từ 30 đến 35 triệu người.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Dân số và Phát triển của Đại học Giao thông Tây An.
Bắt đầu từ năm 2010, Trung Quốc sẽ trải qua áp lực hôn nhân của nam giới trong nhiều thập kỷ.
Trong số những nam giới sinh sau năm 1980 sẽ có 10 mười năm không tìm được bạn đời đúng tuổi để kết hôn.
Tỷ lệ này đối với thanh niên ở nông thôn sẽ còn tăng cao.
Đây được coi là một cuộc khủng hoảng có quy mô lớn, diễn ra trong thời gian dài.
Và chắc chắn sẽ là vấn đề nổi cộm của Trung Quốc trong thế kỷ 21.
Theo số liệu năm 2011, tỷ lệ nam nữ ở Trung Quốc là 118 trên 100.
trong khi tỷ lệ thông thường là một trăm linh sáu một trăm linh
Thực tế ấy có nghĩa là 30 đến 50 triệu đàn ông không thể lấy vợ trong 2 thập kỷ tới.
Hệ quả rõ ràng nhất đó là nam giới sẽ ngày càng khó tìm đối tượng để kết hôn hơn.
Theo báo cáo của tờ Nhân dân Nhật Báo, sự thiếu hụt nữ giới đã lên mức khủng hoảng tại khu vực nông thôn Trung Quốc.
Thậm chí có những ngôi làng ở Trung Quốc còn được gọi là làng ế vợ hay làng độc thân.
Nghèo đói cũng là nguyên nhân dẫn đến những làng ế vợ.
Trong bối cảnh thừa nam thiếu nữ, nữ giới có thể cải thiện cuộc sống bằng việc lấy chồng.
Trong khi rất ít nam giới thực hiện được việc ấy.
Các cô gái ở những vùng nghèo có thể thoát ly bằng một cuộc hôn nhân.
Đàn ông Trung Quốc đã phải nghĩ ra rất nhiều cách để đối phó với tình trạng mất cân bằng này.
Chẳng hạn, nam giới sẽ phải lấy vợ sớm hơn để tận dụng nguồn cung càng sớm càng tốt.
Thậm chí, những người phụ nữ đã ly dị cũng trở thành mục tiêu khả thi trong cuộc chiến tìm vợ này.
Một số đàn ông nghèo ở các vùng quê sẵn sàng.
Chấp nhận mọi thứ miễn là có thể lấy được vợ.
Các quan chức ở vùng nông thôn cho biết.
Các bà mối còn không bỏ qua cả những người phụ nữ khuyết tật hay chậm phát triển.
Các chuyên gia từng cảnh báo rằng số đàn ông độc thân sẽ tạo ra những mối nguy đối với an ninh xã hội.
Họ cho rằng tình trạng dư thừa đàn ông sẽ dẫn đến tội ác, tấn công tình dục, nạn buôn bán phụ nữ.
Song nhiều người cho rằng dù phụ nữ đối mặt với vài mối đe dọa.
Nhưng nói chung, lợi ích mà họ hưởng lớn hơn nhiều so với nguy cơ.
Đến nay, chúng ta chưa thấy biểu hiện xấu.
Thực sự nào đối với đa số phụ nữ, tỷ lệ tội phạm không cao hơn ở những vùng có chênh lệch giới tính lớn.
Rất có thể chúng ta phải chờ thêm một thời gian nữa để các yếu tố tiêu cực phát sinh.
Nhưng điều rõ nhất là phụ nữ Trung Quốc ngày nay muốn lấy đàn ông giàu và có tương lai.
Nghĩa là họ đã hiểu giá trị của họ.
trái với xu hướng phát triển chung của những quốc gia phát triển là kết hôn muộn

Những người Trung Quốc ở độ tuổi đôi mươi đang phải chịu áp lực phải lập gia đình sớm hơn cả thế hệ trước.
Những áp lực này đến từ cha mẹ họ, những người chỉ được phép đẻ một con.
Chính phủ Trung Quốc cũng khuyến khích giới trẻ cưới sớm hơn để đối phó với tình trạng dân số đang lão hóa.
Hệ quả của những cuộc hôn nhân quá sớm này đó là sự đổ vỡ và tỷ lệ ly hôn ở Trung Quốc đang tăng lên rất nhanh.
Hơn 1/3 các cuộc hôn nhân tại thành phố lớn kết thúc bằng việc ly hôn.
Xã hội Trung Quốc vẫn còn kỳ thị những phụ nữ từng ly hôn, dù vẫn có quyền nuôi con.
Nhưng tài sản gia đình thường thuộc quyền sở hữu của người chồng sau khi ly dị.
Tuy nhiên, viễn cảnh nam giới săn lùng những phụ nữ đã ly hôn không còn xa vời.
Khi sự chênh lệch giới tính ngày càng lớn như hiện nay.
Câu chuyện vừa rồi đã kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây.
Hẹn gặp lại quý vị khán giả vào khung giờ này tuần sau.
thân ái chào tạm biệt